Thưa quý vị, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ban hành quyết định về việc biệt phái viên chức.
Điều động thêm 8 đăng kiểm viên, 2 nhân viên nghiệp vụ từ trung tâm đăng kiểm 5006V.
Đang biệt phái tại trung tâm đăng kiểm 5005 V sang nhận công tác tại trung tâm đăng kiểm 5009 D.
Để dự kiến đưa thêm một dây chuyền kiểm định của trung tâm này vào hoạt động từ ngày mai ngày 9.
Nhiệm vụ chức trách của các đăng kiểm viên, nhân viên nghiệp vụ được biệt phái.
Sẽ do giám đốc trung tâm đăng kiểm 5009D phân công.
Lương và mọi nhiệm vụ khác do Trung tâm đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam đài thọ theo quy định.
Với sự hỗ trợ này, trung tâm đăng kiểm 5009D sẽ vận hành tối đa năng suất trên hai dây chuyền kiểm định được lắp đặt.
Nhờ đó góp phần giảm tải cho các trung tâm đăng kiểm khác đang hoạt động trên địa bàn.
Khi lượng phương tiện có nhu cầu ngày càng tăng cao vào cuối năm.